Ủy ban nhân dân huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa thanh tra và phát hiện 512 trường hợp nhận tiền bồi thường thiệt hại môi trường biển sai đối tượng.
Với số tiền chi trả là hơn 4,3 tỷ đồng. Hiện địa phương này đang chỉ đạo thu hồi số tiền chi trả sai đối tượng và xử lý các tập thể cá nhân liên quan.
Qua công tác giải quyết tố cáo sai phạm đối với cán bộ chủ chốt xã Hải Trạch, huyện Bố Trạch trong việc bồi thường thiệt hại sự cố môi trường biển.
Các cơ quan chức năng huyện Bố Trạch rà soát phát hiện có 512 trường hợp sai đối tượng chi trả với số tiền hơn 4,3 tỷ đồng.
Nguyên nhân chi trả sai đối tượng là do hội đồng thẩm định xã thiếu trách nhiệm trong việc thẩm định đối tượng thuộc diện được bồi thường thiệt hại.
Do sự cố môi trường biển trên địa bàn xã Hải Trạch dẫn đến có 512 trường hợp không đúng quy định và trùng tên.
Hiện nay, Ủy ban Nhân dân huyện Bố Trạch đang chỉ đạo kiểm điểm và xử lý trách nhiệm của các tập thể, cá nhân lãnh đạo xã Hải Trạch.
Để xảy ra sai phạm liên quan đến việc bồi thường thiệt hại môi trường biển năm hai nghìn mười.
Đồng thời tiến hành thu hồi số tiền chi trả các đối tượng không đúng quy định trên để ổn định tình hình.